Mưa lớn kéo dài liên tiếp trong nhiều ngày qua đã khiến cho hơn 1.400 hecta diện tích lúa hè thu tại Cà Mau bị ngập úng, đổ ngã.
Bên cạnh đó, mưa lớn vào đúng thời điểm lúa hè thu đang chín rộ nên trà lúa không thể thu hoạch.
Ảnh hưởng nặng nề đến sản xuất và đời sống của bà con nông dân.
Theo thống kê ban đầu, toàn tỉnh có hơn 1.500 ha lúa rau màu bị gãy đổ, 1.270 ha bờ bao vuông tôm bị ngập.
Nhằm giảm bớt thiệt hại do mưa lớn gây ra, nhiều hộ dân dùng máy bơm rút nước từ đồng ruộng ra các sông rạch để chống úng.
Tuy nhiên, do hiện nay mực nước trong các sông rạch thuộc vùng ngọt hóa rất cao.
Làm ngập hệ thống bờ bao và nhiều đoạn giao thông nông thôn, gây khó khăn trong việc bơm nước của người dân.
Tỉnh Cà Mau vận hành triệt để các cống thủy lợi để chống ngập úng.
Đồng thời vận động các hộ dân vận hành tối đa công suất các trạm bơm để bơm nước ra sông.
Huy động máy móc để thu hoạch sớm nông thủy sản.
Ngoài ra, các địa phương cũng sử dụng bao đất đắp ngăn chặn nước từ ngoài sông tràn vào vùng ngọt hóa.